Đoàn công tác của Bộ Giáo dục và Đào tạo do Bộ trưởng Phùng Xuân Nhạ dẫn đoàn đã có buổi làm việc với Ban chỉ đạo kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019 tại cụm thi tỉnh Đắk Lắk.
Tại buổi làm việc, đồng chí Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo đánh giá cao công tác chuẩn bị cho kỳ thi của địa phương.
Tuy nhiên, đồng chí Bộ trưởng cũng đề nghị Ban chỉ đạo kỳ thi tại Đắk Lắk lưu ý hơn trong công tác trông thi, quản lý, bảo quản đề thi cho các môn.
Quán triệt cho giám thị trong thi, thanh tra kỳ thi, nắm chắc quy chế, nắm rõ nhiệm vụ, thực hiện nghiêm túc nhiệm vụ được giao và quy chế thi.
Tôi đề nghị là kết thúc mỗi một cái buổi thi thì các đồng chí giám thị là phải kiểm soát toàn bộ phòng thi, những cái chỗ mà có khả nghi đặt các cái thiết bị thu phát nhanh thì các đồng chí cũng phải kiểm tra và sau đó niêm phong lại để đầu giờ thi tiếp theo mở ra, chứ tránh tình trạng mà chúng ta cứ để mở cửa để ai vào được một cái buổi trưa thôi hay là một buổi tối, không biết cái gì sẽ xảy ra. Trước đó, đoàn công tác của Bộ Giáo dục và Đào tạo đã đến kiểm tra công tác chuẩn bị cho môn thi đầu tiên.
Tại hội đồng thi trường Trung học phổ thông Chư Mờ Ga, huyện Chư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk.
Tại đây, đồng chí Bộ trưởng đã động viên các thí sinh dự thi cũng như người nhà thí sinh, hỏi thăm lực lượng an ninh bảo đảm an toàn thi.
Lực lượng thanh niên tình nguyện tiếp sức mùa thi.